Những ngày này, nông dân huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam bắt đầu vào mùa thu hoạch dưa hấu.
Năm nay, giá dưa hấu thương hiệu Kỳ Lý được thương lái mua với giá 6.000 đồng một kg.
Tăng từ 1 đến 2.000 đồng một kg, khiến người trồng dưa rất phấn khởi với việc thu được hàng chục triệu đồng tiền lãi.
Những ngày này, người dân ở vùng chuyên canh dưa ở các xã Tam Phước, Tam Lộc và Tam Thành, huyện Phú Ninh.
Tỉnh Quảng Nam đã bắt đầu thu hoạch dưa hấu.
Năm nay do thời tiết thuận lợi có nắng nhiều nên dưa phát triển tốt, quả to, nhiều quả dưa nặng từ 6 kg đến 7 kg.
Tuy mới đầu vụ nhưng thương lái về tận ruộng mua với giá cao nên bà con rất phấn khởi.
Với giá dưa 6.000 đồng một kg như hiện nay, thì sau khi trừ chi phí, mỗi hecta bà con thu lãi khoảng từ 140 triệu đến 150 triệu đồng. Đầu mùa thì đây là quá phấn khởi. Đầu mùa mình thu được trái dưa mà cỡ cỡ này là quá phấn khởi, giá cả được, sản lượng. Năm nay là cỡ gần 2 sồ mà chắc cỡ gần xuất thoát cỡ được 3 tấn dưa, cho dưa 6 ngàn một ký. Đến ngày nay thì thấy bây giờ mình quân lẻ thấy cũng làm ăn cũng được.
Vụ đông xuân năm nay, huyện Phú Ninh trồng hơn 490 ha dưa hấu, vượt hơn 90 ha so với kế hoạch đề ra.
Chủ yếu tập trung tại các xã như Tam Phước, Tam Lộc.
Tam Thành, thị trấn Phú Thịnh. Dự kiến năng suất dưa toàn huyện ước đạt bình quân hơn 25 tấn một hectare.
Có nhiều ruộng dưa ở các vùng chuyên canh cho năng suất từ 28 đến 30 tạ một hectare.
Sản lượng vụ dưa đông xuân năm nay ước đạt khoảng 12.300 tấn với tổng doanh thu từ dưa hấu khoảng 75 tỷ đồng.
Năm nay thì dưa bước vào đầu vụ là được giá hơn so với năm ngoái.
Năm ngoái này từ 4 đến 5 nghìn một cái kg thì hôm nay là vào đầu vụ.
Thì 6.000 trên 1 kg.
Hiện nay thì so vẫn đang là thời kỳ vào mùa nắng.
Giá vẫn cao, tức là đang được mùa cũng như được giá.
Năng suất sản lượng thì đảm bảo theo kế hoạch đề ra.
Dưa hấu Kỳ Lý là mặt hàng nông sản đầu tiên ở huyện Phú Ninh.
Đã được Cục Sở hữu trí tuệ của Bộ Khoa học Công nghệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu.
Và được sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Hy vọng với giá dưa vẫn ổn định như thời điểm hiện nay.
Thì cây dưa sẽ tiếp tục tạo ra bước.
cây dưa sẽ tạo ra bước đột phá trong chuyển đổi cây trồng
Góp phần nâng cao thu nhập của bà con nông dân ở huyện nông thôn mới Phú Ninh.